Các đơn vị trên cả nước đã ra quân huấn luyện năm 2017. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân. Đầu tiên sẽ là ghi nhận tại Trung đoàn 764 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã quán triệt mệnh lệnh huấn luyện chiến đấu của Tư lệnh Quân khu và nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu của lực lượng vũ trang Nghệ An năm 2017.
Bên cạnh đó, cán bộ sĩ quan cần chú ý quan tâm bồi dưỡng chiến sĩ mới, đoàn kết quyết tâm rèn đức luyện tài, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, quân đội, nhân dân giao phó.
Đặc biệt phải coi trọng công tác huấn luyện theo phương châm đồng bộ, chuyên sâu, thiết thực, phù hợp và sát thực tiễn giáo dục chính trị với huấn luyện chiến đấu trên thao trường.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng đã tặng bằng khen công nhận Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đạt danh hiệu đơn vị vững mạnh toàn diện năm 2000.
Cũng trong ngày 1 tháng 3, tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm 2000.
Các đối tượng được huấn luyện theo chương trình cơ bản của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an ban hành.
Theo đó, tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả công tác diễn tập, thực hành luyện tập sẵn sàng chiến đấu đúng kế hoạch.
Tập trung huấn luyện chiến thuật từng người, tiểu đội, một số hình thức trung đội, đại đội chiến đấu bảo vệ đồn trạm, chiến thuật phân đội nhỏ, bộ đội biên phòng.
Tập trung nâng cao chất lượng huấn luyện cho lực lượng chống khủng bố, huấn luyện phương án chiến đấu tại chỗ, phòng chống cháy nổ, cứu hộ, cứu nạn.
Ngày 1 tháng 3 tại cầu Cảng Tiên Sa, Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân tổ chức lễ ra quân huấn luyện sẵn sàng chiến đấu năm 2000.
Tại lễ ra quân huấn luyện, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân xác định nhiệm vụ trọng tâm năm 2017 là xây dựng vùng chính quy hiện đại.
Quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo trong khu vực được giao.
Công tác huấn luyện phải bám sát thực tiễn, mang tính đột phá, bảo đảm đúng thời gian, chương trình, nội dung.
Tăng cường huấn luyện toàn diện cho cả về trình độ, kỹ thuật chiến đấu, thể lực, ngoại ngữ.
Kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện quân sự với giáo dục chính trị, rèn luyện kỷ luật, xây dựng nề nếp chính quy.